anh vũ nhật linh một nạn nhân bị đánh cắp thông tin cá nhân đã không dưới mười lần nhận được những cuộc gọi tin nhắn khủng bố yêu cầu thanh toán khoản vay từ trên trời dây xuống

Ngọt công cộng của huyện quản lý biển Xuân Hải, thị trấn.

chị minh hải một người không giỏi về công nghệ vì thế khi được đối tượng giả danh nhà mạng gọi điện để gợi ý nâng cấp dịch vụ bốn g

có một số điện thoại lạ gọi tới cho số điện thoại của mình và yêu cầu là cung cấp cho họ cái thông tin cá nhân

nhưng mà sau đấy thì mình cũng bắt đầu hơi nghi ngờ một chút

nên là mình đã tới ngân hàng để mà kiểm tra lại những cái giao dịch của mình

sau đấy thì mình có lên mạng và có đọc được một số vụ là đã bị lừa đảo qua cái việc cung cấp thông tin này
thì mình cũng cảm thấy rất là may vì là mình cũng đã lỡ để lộ ra thông tin cá nhân của mình nhưng mà cũng chưa có hậu quả gì
Qua đấu tranh khai thác, Nam thừa nhận đã gây.
việc đánh cắp dữ liệu thường được dùng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản ảnh hưởng nghiêm trọng tới người bị hại
đặc biệt là với những thuê bao được liên kết với tài khoản ngân hàng trên các nền tảng số

tên tính minh thư tân quốc công dân password số tài khoản

Thông tin cá nhân để sử dụng với mục đích chiếm đoạt tài sản. Chị Minh Hải, một.
không chỉ những cái hãi sinh mà các đối tượng có thể sử dụng các cái thông tin cá nhân
và các cái mục đích ký pháp

Tư và thậm chí là.
tấn công chiến quyền kiểm soát
Truy cập vào những cái ứng dụng liên kết tới số điện thoại của mình. Sau đấy thì mình có lên mạng và có đọc được một số vụ là đã bị lừa đảo qua cái việc cung cấp thông tin này. Thì mình cũng cảm thấy rất là may vì là
tài khoản của chiến quyền kiểm soát
Những thuê bao được liên kết với tài khoản.
phòng đội đến quý vị của quốc đội
Đặc biệt là số mã OTP lên các cái tài khoản mạng xã hội của mình.
Hết sức nguy hiểm. Không chỉ liên quan hack sim mà các đối tượng có thể sử dụng các cái thông tin cá nhân vào các mục đích phi pháp khác. Thì các cái đối tượng mà sử dụng cái thủ đoạn.
Khi công nghệ phát triển, đồng nghĩa với việc người dùng sẽ gặp rủi ro nhiều hơn trên không gian mạng.
Những thủ đoạn lừa đảo với mục đích kiểm soát dữ liệu người dùng đang ngày càng tinh vi hơn.
Khiến cho người dùng dễ bị mắc bẫy.
Dù đã có những khung xử phạt cho vấn hạn này.
Nhưng mỗi cá nhân vẫn cần phải cảnh giác, bảo vệ dữ liệu của mình để tránh xảy ra sự cố đáng tiếc.
Thưa quý vị, các số báo ra trong sáng ngày hôm nay có những thông tin gì đáng chú ý?
Ngay bây giờ mời quý vị cùng đến với mục điểm báo.
Mở đầu sẽ là một bài viết được đăng tải trên báo Công an Nhân dân.
Với nhan đề tái diễn virus.
Núp bóng dịch bệnh.
Ghi nhận về vấn đề lợi dụng tình hình dịch bệnh có những diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là tại tỉnh Bắc Giang.
Trong thời gian vừa qua trên mạng xã hội.
Rất nhiều đối tượng đã đưa ra những bình luận vô căn cứ.
Những thông tin ác ý, sai sự thật để gây hoang mang dư luận, phê phán chính quyền, kích động người dân.
Trên mạng xã hội Facebook, YouTube.
Nhiều đối tượng đã thông tin sai lệch theo hướng nghiêm trọng hóa tình hình dịch bệnh tại Bắc Giang là không thể kiểm soát được.
Đặc biệt, một số thông tin sai sự thật có ý xuyên tạc, phê phán chính quyền, hệ thống chính trị là lơ là, thờ ơ.
Với công tác phòng chống dịch bệnh, đối đãi không tử tế, bỏ rơi người bệnh tại khu cách ly.
Cùng với đó, một số cơ quan truyền thông hải ngoại đăng tải hàng loạt bài viết đánh lận bản chất.
Như Việt Nam huy động cử tri đi bỏ phiếu bất chấp dịch bệnh.
Việt Nam đến đợt dịch thứ tư mới khẩn trương lập quỹ vaccine, mất bò mới lo làm chuồng.
Thậm chí là đưa ra những quan điểm bình luận mang tính chất chủ quan suy diễn.
Và đây là những luận điệu xuyên tạc với mục đích công kích, chống phá nhằm bôi nhọ, hạ thấp uy tín.
Đối với Đảng, Nhà nước Việt Nam, đả kích thể chế chính trị Việt Nam.
Thực tế trong thời gian vừa qua, Việt Nam huy động sự vào cuộc mạnh mẽ của cả hệ thống chính trị và toàn dân.
Để nhanh chóng kiểm soát tình hình đẩy lùi dịch bệnh.
Việt Nam đã khống chế thành công hiệu quả nhiều đợt dịch bệnh, được nhân dân đồng tình ủng hộ.
Cộng đồng quốc tế ghi nhận đánh giá cao.
Và thực tế công tác phòng chống dịch trong thời gian vừa qua, với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Nhiều hành động đẹp mang đầy ý nghĩa nhân văn là minh chứng hùng hồn nhất để phản bác lại những luận điệu xuyên tạc đó.
Xung quanh về đề xuất mới đây của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội với gói hỗ trợ 27.600 tỷ đồng.
Cho người lao động và doanh nghiệp gặp khó khăn. Báo Lao động đã ghi nhận ý kiến của nhiều doanh nghiệp xung quanh vấn đề này.
Theo đó, nhiều ý kiến hoan nghênh tinh thần của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Và cùng với đề xuất này, các ý kiến đề nghị cần có mục tiêu tập trung.
Đồng thời bản thân gói hỗ trợ là một vấn đề liên ngành nên cần có sự hỗ trợ phối hợp chặt chẽ từ nhiều phía.
Ở một góc độ khác, rất nhiều ý kiến cũng khẳng định tránh để tình trạng khó tiếp cận như gói hỗ trợ trước đây.
Cần giải quyết các rào cản để thủ tục hành chính, cắt giảm những thủ tục hành chính không cần thiết.
Gây bất tiện cho người lao động và doanh nghiệp.
Có thế thì số tiền hỗ trợ mới kịp thời và thực chất hơn.
Hành vi mua bán dữ liệu cá nhân rất dễ bị kẻ xấu lợi dụng, sử dụng với mục đích thực hiện các hành vi lừa đảo, quảng cáo.
Các chuyên gia luật đề nghị là cần thiết xử lý mạnh các đối tượng có hành vi vi phạm, xét xử điểm để răn đe.
Ghi nhận về vấn đề này trên báo Kinh tế và Đô thị có bài.
Mua bán dữ liệu cá nhân tăng chế.

Theo đó, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an cho biết.
Đã và đang điều tra nhiều vụ việc mua bán dữ liệu cá nhân để thu lợi bất chính.
Trong đó nguồn dữ liệu được các đối tượng thu thập và tổng hợp từ nhiều nguồn.
Trong đó có cả việc lợi dụng quyền quản trị hệ thống thông tin tại một số cơ quan doanh nghiệp để trích xuất dữ liệu.
Sau đó bán cho các đối tượng có nhu cầu để thu lợi bất chính.
Ghi nhận về vấn đề này, rất nhiều luật sư khẳng định là việc thu thập, mua bán dữ liệu cá nhân là hành vi vi phạm pháp luật.
Cần thiết truy tố xét xử điểm để răn đe.
Tùy vào mức độ vi phạm của hành vi, người vi phạm sẽ bị xử phạt hành chính hoặc có thể sẽ bị xử lý hình sự đến 7 năm tù.
Bên cạnh việc hoàn thiện quy định pháp luật, phải tăng cường tuyên truyền pháp luật tới người dân.
Để người dân hiểu được tầm quan trọng của việc bảo vệ dữ liệu cá nhân của chính mình. Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam cập nhật nhiều.
Thông tin đáng chú ý khác trong bản tin Sáng Phương Nam cùng với sự đồng hành của biên tập viên Đào Duy. Biên tập viên Đinh Hạnh. Đào Duy xin chào quý vị đang theo dõi bản tin Sáng Phương Nam. Mở đầu sẽ là những tin tức liên quan đến công tác phòng chống dịch Covid-19 và chăm lo đời sống cho nhân dân.
Trong mùa dịch. Thưa quý vị, chiều ngày 8 tháng 6, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh ông Nguyễn Văn Nên.
Cùng với ban giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh và đại diện các ban ngành.
Đã đến thăm hỏi động viên chiến sĩ công an bị nhiễm Covid-19.
Trong quá trình làm nhiệm vụ tại tuyến đầu chống dịch trên địa bàn.
Theo các bác sĩ điều trị cho chiến sĩ công an, tức bệnh nhân 8944 không giống như những đợt dịch trước.
Ở đợt dịch này, bệnh diễn tiến rất nhanh, bệnh nhân nhiễm Covid-19 đã được 7 ngày.
Tại thời điểm tiếp nhận, bệnh nhân đã hoàn toàn lệ thuộc vào máy thở và ecmo.
Về huyết áp vẫn phải duy trì thuốc vận mạch và thận bị tổn thương đang được lọc máu.
Tại buổi thăm hỏi làm việc, Bí thư Thành ủy Tp Hcm hoan nghênh tinh thần trách nhiệm.
Của đội ngũ y tế tuyến đầu chống dịch, thăm hỏi động viên gia đình đồng chí trung tá công an.
Đang công tác tại Công an quận Tân Phú, tp hcm, đồng thời gửi gắm niềm tin và hy vọng.
Đến đội ngũ y bác sĩ Bệnh viện Chợ Rẫy bằng kinh nghiệm điều trị những ca nặng trước đây.
Của các bác sĩ sẽ có thể giúp bệnh nhân vượt qua cơn hiểm nghèo.
Trước đó, chiến sĩ công an được Bệnh viện 30 Tháng 4 chuyển đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Vào ngày 6 tháng 6 với chẩn đoán dương tính với SARS-CoV-2, suy hô hấp.
Bệnh nhân đã được bác sĩ điều trị tích cực cho thở máy nhưng sức khỏe không cải thiện.
Tình trạng viêm phổi tiến triển nặng.
Cũng liên quan đến tình hình dịch bệnh, Ủy ban Nhân dân thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã phải họp khẩn với các ban ngành về trường hợp F1 có nguy cơ cao.
Trong khu công nghiệp Amata ở phường Long Bình.
Ca F1 có nguy cơ nhiễm Covid-19 cao là một phụ nữ đang làm việc tại công ty Tombow.
Lô 514 đường 13, khu công nghiệp Amata, thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Chị này có chồng ngụ cùng nhà ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 7 tháng 6, anh này là F2.
và có kết quả dương tính với covid mười chín.
Lịch trình của nữ công nhân được xác định vào ngày 3 tháng 6.
Chị xuống nhà ở khu phố Tân Cang, phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Ngày 4 tháng 6, làm việc tại công ty đến tối về nhà tại thành phố Thủ Đức.
Và làm việc tại nhà đến nay.
Trong quá trình làm việc tại công ty, chị này tiếp xúc với tất cả các dây chuyền làm việc.
Sau khi truy vết nguồn lây nhiễm, nữ công nhân đã được lấy mẫu và đang chờ kết quả.
Lực lượng chức năng đã xác định hơn 850 công nhân tiếp xúc.
Đồng thời điều tra truy vết được 27 trường hợp F2 đã lấy mẫu.
Hiện đang được cách ly tại công ty và đã có kết quả âm tính lần một với sars cov hai.
Trung tâm Y tế tp Biên Hòa đã thực hiện phun hóa chất khử trùng toàn bộ công ty.
Với tổng diện tích khoảng 11.000 m hai.
Biên Hòa đã thông báo đến trạm y tế nơi các trường hợp F2 sinh sống.
Để khai báo y tế và hướng dẫn cách ly tại nhà.
Thưa quý vị, có thể nói công nhân lao động là những người bị ảnh hưởng nặng nề.
Bởi dịch bệnh Covid-19.
Và tại quận Gò Vấp.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Liên đoàn Lao động của quận.
Đã làm tốt công tác chăm lo đời sống cho anh chị em công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Theo đó, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quận Gò Vấp, Liên đoàn Lao động quận.
Phối hợp với các phường để tổ chức thăm hỏi, động viên và tặng quà.
Những người trong khu cách ly tạm thời trong địa bàn quận.
Với tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách.
Để sớm vượt qua khó khăn trong thời gian cách ly tạm thời.
Theo cái tinh thần văn bản của Tổng Liên đoàn cũng như là của Liên đoàn Lao động thành phố thì Liên đoàn Lao động quận cũng đã có văn bản để đề nghị là các công đoàn cơ sở, nhất là đối với doanh nghiệp, rà soát lại để nắm chắc được cái tình hình mà người lao động là đang bị mất việc do cái tình hình đó là Covid diễn ra, rồi để mà mình có kịp thời để mình chăm lo hỗ trợ theo cái tinh thần là tương thân tương ái, cùng giúp đỡ nhau. Bên cạnh đó thì ở địa phương cũng như là tất cả những mạnh thường quân thường xuyên là đoàn kết hỗ trợ cùng với Liên đoàn Lao động quận để mà mình có cái chăm lo cho người lao động được tốt nhất. Những món quà là nhu yếu phẩm cần thiết như gạo, mì gói, dầu ăn, bánh kẹo, tuy không lớn nhưng đây là nguồn động lực để người lao động nghèo vượt qua khó khăn.
cũng như là của liên đoàn lao động thành phố

mình vụ động đang bị bất việt do tình hình covid diễn ra
Gò Vấp tiếp tục rà soát các hoàn cảnh khó khăn để kịp thời hỗ.
Trợ với tinh thần tương thân tương ái, không để ai bị bỏ lại phía sau giữa đại dịch. Ngoài ra, đơn.
Vị còn chăm lo đời sống vật chất tinh thần cho các lực lượng đang.
cũng như là tất cả những bạn thân quân

những món quà là nhu yếu phẩm cần thiết như gạo mì gói dầu ăn bánh kẹo
tuy không lớn nhưng đây là nguồn động lực để người lao động nghèo vượt qua khó khăn

thấy tội nghiệp thấy tội nghiệp thì nhưng mà khả năng thì chỉ giúp được đến đó thôi
Nên chị Hiền vận động bạn bè, người quen dành thời gian nấu ăn và tự tay chuyển đến những khu vực đang bị phong tỏa khắp thành phố. Không chỉ xuất hiện trong khu tâm dịch Gò Vấp và quận 12, những nhà hàng.
Như của ông Tân tự về sản vốn để nấu ăn miễn phí mỗi ngày với chất lượng chuẩn như lúc.

Mấy người trong cái khu cách ly để mình đưa cho người nào người ta phát cho mấy người trong đó, người ta biết được cái người nào sinh viên hay là thuê nhà muốn bán đó người ta phát, còn mình ở ngoài mình đâu có biết ai đâu để mình phát. Chỉ đơn giản là tới đây nó phụ với lại đóng.
các ban ngành tự thiện đồ cũng hỗ trợ thức ăn

cô rất là tân trọng và cô rất là tân trọng và cô rất là tân trọng
Đều đặn được chuyển đến những điểm nóng của.
Covid-19 khác trên cả nước, như lời động viên của người dân.

còn không thì cô phải ở nhà cho con gái nó đi bán thôi

nấu ăn xong cô đi về thôi vậy đó

Động tiêu thụ nông sản đảm bảo thực hiện quy trình phòng dịch và chất lượng tiêu dùng.
ngoài công tác phòng chống dịch chính quyền các cấp quận gò vấp
tiếp tục ra soát các hoàn cảnh khó khăn để kịp thời hỗ trợ
bởi tinh thần tương thân tương ái không để ai bị bỏ lại phía sau giữa đại dịch

ở các điểm cách ly và chốt kiểm soát dịch bệnh tại các cửa ngõ của quận gò vấp
quý vị thân mến nhận thấy cuộc chiến đẩy lùi làng sống thứ tư của covid mười chín còn gian nang
nhiều cá nhân với phương cách vận động độc đáo đã bỏ qua lợi ích riêng
Thành phố Phan Thiết, gây ra hậu quả thiệt hại cho ngân sách nhà nước và tài sản của đơn vị. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Duy Hiển.

hơn năm trong năm mươi nhân khẩu tại đây đang gặp nhiều khó khăn
ngay lập tức ubnd việt nam phường mười một quận bình thạnh đã tái khởi động phiên chợ không đồng
cùng với mạnh thường quân hỗ trợ người dân an tâm trong từ hai đến ba tuần phong tỏa sắp tới